Chuyển mạnh từ việc cấp phát cho không sang hỗ trợ có điều kiện để nâng cao ý thức trách nhiệm của người nghèo.
Trong việc phát triển sản xuất kinh doanh để bước lên thoát nghèo.
Đây là một trong những điểm mới và cũng là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị triển khai chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Giai đoạn 2016-2020 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Qua 5 năm triển khai thực hiện chương trình giảm nghèo và đảm bảo an sinh xã hội.
Đã huy động được sự quan tâm tham gia vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Tỷ lệ hộ nghèo của cả nước đã đạt được chỉ tiêu kế hoạch mà Quốc hội đề ra.
Chương trình đã huy động được sự quan tâm tham gia vào cuộc của cả hệ thống chính trị và các tổ chức quốc tế.
Tỷ lệ nghèo cả nước giảm bình quân 2% một năm, riêng các huyện nghèo giảm trên 6% một năm.
Kết quả này đã góp phần quan trọng vào mục tiêu tăng trưởng bền vững, bảo đảm an sinh xã hội.
Cải thiện đời sống của người dân, đặc biệt là người dân vùng sâu vùng xa.
Nâng cao hình ảnh của Việt Nam đối với thế giới.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao những kết quả quan trọng trong hoạt động xóa đói giảm nghèo ở Việt Nam. Trong khối chính sách, chúng ta chưa khơi dậy
Hoàn thành sớm mục tiêu thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những tồn tại, hạn chế trong công tác giảm nghèo.
Đó là kết quả giảm nghèo chưa vững chắc.
Tỷ lệ tái nghèo còn cao, đặc biệt trong cả nước có đến 41 huyện nghèo, có tỷ lệ nghèo trên 50%.
Thu nhập của đồng bào dân tộc thiểu số chỉ bằng 1/6 mức thu nhập chung của cả nước.
Thủ tướng nhấn mạnh đây chính là lõi nghèo cần phải được quan tâm đặc biệt.
Bên cạnh đó, nhiều chủ trương chính sách về giảm nghèo triển khai chưa tốt, văn bản còn chồng chéo. Chính sách còn chồng chéo, quá nhiều văn bản, 150 văn bản phân tán rồi.
Chỉ đạo phối hợp các nguồn lực chưa tốt. Đặc biệt trong một số chính sách chúng ta chưa khơi dậy tiềm năng, thế mạnh và sự tham gia tích cực, sáng tạo của người dân và cộng đồng để cùng nhau vươn lên.
Còn tình trạng xác nhận nghèo luân phiên trong một số địa phương.
Rồi cũng có nơi kê khai nhầm chỗ, còn có những cái lạm dụng nhất định về chính sách giảm nghèo.
Làm ảnh hưởng.
Đến uy tín của lãnh đạo ở địa phương. Để tránh tình trạng trông chờ ỷ lại vào chính sách hỗ trợ của nhà nước và hạn chế tình trạng tái nghèo.
Thủ tướng yêu cầu cần chuyển từ việc cấp phát cho không sang hỗ trợ có điều kiện.
Với quan điểm hỗ trợ người nghèo phải là cho cái cần câu chứ không cho con cá.
Và yêu cầu mỗi người dân, mỗi tổ chức, địa phương đều phải nỗ lực vươn lên, quyết tâm thoát nghèo và làm giàu.
Những cái cách này nó cũng rất là tốt chứ không phải chỉ đơn thuần là huy động xã hội cho không đâu.
Mà người ta thường hay nói cái câu này chúng ta phải quán triệt cho, tức là cho cái cần câu chứ không phải cho con cá.
Để người nghèo tự thoát vươn lên.
Tôi xin nói các ông chí, nếu như các vùng sâu, vùng cao, vùng xa.
Mà nếu như 100% trẻ em đến tuổi đi học, đến trường.
Nhất là đồng bào dân tộc thiểu số.
Được học hành tử tế, có tư.

Có truyền thông tốt, vân vân.
Cái việc đó cũng góp phần cho xóa đói giảm nghèo một cái hết sức bền vững.
Chứ không phải chúng ta chỉ lo cái ăn cái mặc trước mắt.
Trước mắt đâu.
Cho nên cái ý nghĩa cái giảm nghèo đa chiều.
Mà thế giới cũng như Việt Nam áp dụng hiện nay nó có ý nghĩa rất lớn như thế.
Thủ tướng chỉ đạo phải coi công tác giảm nghèo bền vững là nhiệm vụ ưu tiên trong quá trình chỉ đạo.
Điều hành của các cấp ủy chính quyền từ trung ương đến địa phương.
Không để tình trạng thảm họa môi trường xảy ra.
Gây khó khăn cho xã hội, ảnh hưởng đến mục tiêu giảm nghèo ở địa phương.
Nhân ngày quốc tế chống đói nghèo và ngày vì người nghèo ở Việt Nam.
Thủ tướng đã kêu gọi cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau do Bộ Thông tin và Truyền thông phát động.
Ngay tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Và toàn thể hội nghị đã nhắn tin ủng hộ người nghèo thông qua đợt vận động này.